Thưa quý vị, vận chuyển heroin để nhận 60 triệu đồng tiền công.
Sùng A Lù trú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 2 tại quốc lộ 4D thuộc xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, khu vực gần cầu Kính.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu liên quan.
Đối tượng khai nhận 2 tuần trước đã nhận số heroin trên từ một người đàn ông dân tộc Mông.
Để vận chuyển thuê đến khu vực cầu kính.
Khi đến địa điểm giao hàng thì đối tượng bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Trong dịp Tết vừa qua, Nguyễn Thanh Bình, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Bình thừa nhận từ ngày 28 tháng 1 cho đến khi bị phát hiện.
Đã ra Đà Nẵng thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy.
Lợi dụng các khu dân cư vắng vẻ, nhà dân không có người trông coi.
Thì lấy đoạn bẻ khóa xe rồi đem về quê thay biển số giả bán lại cho những người quen biết.
Số tiền có được Bình dùng để ăn chơi và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận Liên Triều đã truy thu được 4 xe máy và tiếp tục điều tra mở rộng.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng triệt phá, bắt quả tang 20 đối tượng.
Vào chiều ngày 10 tháng 2, lực lượng.
Công an bất ngờ ập vào khu đất trống tại ấp Cần Giờ 2.
Bắt quả tang các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ 19 điện thoại di động.
Sáu xe máy và số tiền hơn 60 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và các cơ quan liên quan xây dựng kịch bản với các tình huống có thể xảy ra.
Khi học sinh đến trường học tập trung trở lại, không để bị động, lúng túng, bất ngờ.
Đồng thời, khẩn trương hoàn thiện, ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn.
Và phác đồ điều trị COVID-19 đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các bộ, cơ quan liên quan và các địa phương tăng cường đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Để gia đình, phụ huynh và giáo viên chủ động phối hợp, đề cao tinh thần trách nhiệm.
Tổ chức cho các em học sinh yên tâm đến trường học tập trung trở lại, mạnh khỏe, an toàn và hiệu quả.
Chiều qua ngày 10 tháng 2, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã gặp mặt đội tuyển bóng đá nữ quốc gia ngay khi đội tuyển về nước.
Sau chiến thắng 2-0 trước tuyển Thái Lan và 2-1 trước Đài Bắc Trung Hoa.
Ở vòng playoff để giành vé tham dự trực tiếp World Cup 2023 diễn ra tại Australia và New Zealand.
Đến với World Cup nữ 2023, đội tuyển Việt Nam đã trải qua một hành trình đầy gian nan.
Song đã tạo nên dấu ấn lịch sử khi lần đầu tiên có mặt ở World Cup.
Tại buổi gặp mặt, huấn luyện viên Mai Đức Chung và các nữ tuyển thủ bày tỏ sự vui mừng.
Và cảm ơn trước sự quan tâm và tình cảm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho đội tuyển, mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, cổ vũ, đặc biệt là đầu tư nhiều hơn nữa.
Để đội tuyển tập luyện tiếp tục nâng cao hơn thành tích thi đấu.
Ban huấn luyện và các nữ cầu thủ hứa với Thủ tướng và người hâm mộ Việt Nam.
Sẽ tiếp tục rèn luyện để có thành tích xứng đáng với sự tin yêu của lãnh đạo Đảng, nhà nước và nhân dân.
Trước mắt, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín, vượt lên chính mình để thi đấu.
Đạt thành tích cao nhất tại SEA Games 31 và giải vô địch bóng đá nữ World Cup hai nghìn.
Sau khi có phản ánh về việc nhiều phòng khám, khoa, trung tâm điều trị di chứng hậu covid mười chín.
Tăng giá dịch vụ, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản khẩn gửi giám đốc các đơn vị trực thuộc.
Về việc chấn chỉnh tổ chức khám sức khỏe hậu covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các đơn vị không tăng giá các dịch vụ khám chữa bệnh.
Kể cả dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu, không lạm dụng các chỉ định.
Cận lâm sàng khi khám sức khỏe cho người bệnh hậu covid mười chín trong trường hợp không cần thiết.
Không gợi ý ép buộc người bệnh tham gia gói dịch vụ khám sức khỏe hậu covid mười chín với giá khám theo yêu cầu.
Trước thực tế này, nhiều bác sĩ cho rằng trong số những người đến bệnh viện khám hậu covid mười chín.
Trong thời gian gần đây có không ít người có triệu chứng gì.
Nhưng lo lắng bị hậu covid mười chín nên muốn kiểm tra sức khỏe sau thời gian nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, các bác sĩ nhấn mạnh không phải bệnh nhân nào cũng từng mắc covid mười chín.
Cũng bị di chứng hậu Covid 19.
Đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh thì từ lâu đã đi vào tín ngưỡng dân gian linh thiêng.
Sở cầu đắc cầu, sở nguyện đắc nguyện.
Trong 4 ngày Tết vừa qua thì đền Bà Chúa Kho đã thu hút quá đông du khách.
Nên từ mùng 5 Tết Nhâm Dần, ban tổ chức đã tạm dừng đón khách.
Sau 4 ngày đóng cửa, di tích này đã mở cửa trở lại với 7 lớp kiểm soát.
Để hướng dẫn du khách thực hiện phòng chống dịch.
Tại đường quốc lộ trước khi vào khu di tích.
Lớp kiểm soát thứ nhất được đặt để thực hiện nhiệm vụ.
Điều tiết lượng khách để đảm bảo khách không tập trung quá đông.
Vào trung tâm đền cùng một lúc.
Phía trong là các lớp kiểm soát từ bãi giữ xe cửa ngoài, cửa trong.
Đến các điểm hành lễ.
Mỗi lớp có nhiệm vụ hướng dẫn du khách phân luồng ra vào.
Nhắc nhở du khách thường xuyên thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Không tập trung đông người vào lễ một thời điểm.
Lực lượng ban quản lý từ công an, dân phòng, cán bộ phường.
Và các cụ cao niên được huy động tối đa khoảng 200 người.
Thay phiên trực tại tất cả các điểm từ ngoài vào trong đền. Túc trực điều tiết và khi lượng khách vào trong đền quá đông.
Thì sẽ hạn chế một phần. Thứ hai là bãi đỗ xe 1 và bãi đỗ xe 2 của nhà đền thì bãi đỗ xe 1 thì là khi khách đỗ vào quá đông thì là tất cả xe phải đỗ ở bên ngoài và quý khách phải đi bộ. Nhà đền lại bố trí người hướng dẫn quý khách lần lượt xếp hàng. Tại các khu vực nhà sắp.
Lễ đã không còn tình trạng lộn xộn nhốn nháo đông người.
Đặc biệt không còn hoạt động khấn thuê, trèo kéo du khách.
Theo ghi nhận trong ngày 10 tháng 2.
Người dân đều tuân thủ nghiêm việc đeo khẩu trang.
Không tập trung quá đông, kể cả khi hành lễ.
Mỗi lượt khách ra vào khu vực đền khoảng 100 người.
mỗi lượt khách ra vào khu vực đền khoảng một trăm linh người
Từ ngoài cổng cho đến vào trong đền rất là chuẩn chỉ. Đấy, công tác các bác làm là rất là gọn gàng đâu vào đấy. Tình hình dịch như này thì ai cũng có cái tư thế là chuẩn bị là 5K, sẵn sàng. Đấy.
Cho nên là cũng đảm bảo là cũng muốn là tự để đảm bảo cho sức khỏe của mình và tất cả mọi người.
Tỉnh Bắc Ninh quyết tâm thực hiện chủ trương thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả khi quyết định mở cửa trở lại di tích đền Bà Chúa Kho.
Tuy nhiên, dự kiến những ngày tới, lượng du khách hành hương sẽ đông hơn.
Ban quản lý mong muốn mỗi du khách nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Để vui xuân được an toàn, trọn vẹn.
Thưa quý vị, mặt hàng xăng dầu là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt quan trọng.
Có tác động lớn đến đời sống và nền kinh tế.
Chính vì vậy, những ngày vừa qua, khi hàng loạt các cửa hàng xăng dầu các tỉnh phía Nam.
Treo biển tạm ngừng bán vì hết hàng hay một số cửa hàng phía Bắc cũng cắt ngắn thời gian phục vụ.
Đã khiến nhiều người không khỏi bất ngờ.
Lý giải cho tình trạng thiếu hụt nguồn cung xăng dầu thì đã có nhiều nguyên nhân được chỉ ra.
Nhưng dù bất luận.
Lý do là gì thì sự việc này cũng cần được nhìn nhận nghiêm túc và có giải pháp giải quyết triệt để vấn đề này.
Hàng loạt cây xăng tại địa bàn tỉnh An Giang đã treo biển hết hàng hoặc đóng cửa như thế này.
Tình trạng này còn xảy ra ở nhiều tỉnh thành khác như Sóc Trăng, Tiền Giang, Long An, Cần Thơ.
Theo Cục Quản lý Thị trường tỉnh An Giang, trên địa bàn tỉnh An Giang những ngày vừa qua.
Có khoảng 23 cửa hàng kinh doanh xăng dầu phải đóng cửa.
Để có xăng bán trong những ngày Tết, nhiều doanh nghiệp tại An Giang.
Đã phải thuê xe bồn cá nhân đến Cần Thơ để lấy hàng về bán, nhưng đến nay cũng không còn hàng.
Ngay tại Hà Nội, anh Nguyễn Quốc Anh cũng cảm thấy bất ngờ khi đi đổ xăng sau những ngày nghỉ Tết.
Anh thấy nhiều cửa hàng treo biển bán theo giờ.
Đây là một trong những tình trạng mà hiện nay thì nó mới xuất hiện.
Tuy nhiên nếu mà để tình trạng này kéo dài thì nó ảnh hưởng rất là lớn.
Đến cái quá trình hoạt động của các cái doanh nghiệp cũng như là đến những cái cuộc đến những cái.
vì xăng dầu thì nó là một trong những tình trạng rất là lớn
Nó là một cái mặt hàng cực kỳ quan trọng và rất là thiết yếu và không thể thiếu được.
Nên rất cần có cái sự điều chỉnh, sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để có một cái sự thay đổi.
Làm sao để quá trình mà sau này không có những cái hiện tượng này xảy ra.
Trước tình trạng này, Bộ Công Thương đã có các biện pháp quyết liệt trong việc chỉ đạo các sở công thương.
Lực lượng quản lý thị trường tại các tỉnh, thành phố phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để xử lý các hành vi găm hàng trục lợi, trong đó có biện pháp thu hồi giấy phép kinh doanh.
Rõ ràng, những biện pháp này là cần nhưng chưa đủ bởi xăng dầu là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt quan trọng. Dẫu sao đó, đây cũng cho thấy có một cái thông điệp đằng sau, có một cái lời cảnh báo về một cái cơ chế đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Để tránh những việc lạm dụng tạo ra những cái gọi là thiếu ảo và trục lợi vì lợi ích nhóm. Thưa quý vị, hôm nay là ngày 11 tháng 2, là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu trong nước.
Theo chu kỳ 10 ngày một lần của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Giá xăng được dự báo sẽ tăng mạnh.
Việc phải lùi thời điểm tăng giá đến hôm nay bởi thời điểm ngày 1 tháng 2 vừa qua.
Trùng vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và đây cũng đã được nêu ra là một trong những lý do khiến nguồn cung xăng dầu bị ảnh hưởng như những ngày vừa qua.
Ngoài ra còn có những nguyên nhân nào và chúng ta cần phải làm gì để không tái diễn tình trạng tương tự?
Ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối với chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Trước hết xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chuyên mục Vấn đề và Chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, xăng dầu được coi là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt quan trọng.
Và có tác động lớn đến đời sống và nền kinh tế.
Vậy những ngày vừa qua, hàng loạt cửa hàng xăng dầu đã treo biển hết hàng.
Hay giảm thời gian bán do không đủ nguồn cung xăng dầu.
Thì ông có đưa ra những cái phân tích gì về thực tế này ạ?
Trước hết chúng ta thấy rằng là với cái thời hạn điều chỉnh là 10 ngày một lần ấy.
Thì không may nó đúng vào mùng 1 Tết âm lịch.
Và vì thế cho nên là nó lại đúng vào cái kỳ nghỉ và chúng ta không kịp điều chỉnh.
Và vì thế cho nên chúng ta bị mất một cái đoạn mà trong cái thời gian vừa qua đó.
Thì cái giá xăng dầu trên thế giới nó đã tăng lên.
Và rõ ràng cái giá xăng dầu trong nước nó phải tăng theo thì nó mới thích ứng.
Nhưng chúng ta lại không điều chỉnh.
Và vì thế cho nên cái giá bán nó vẫn là giá cũ.
Trong khi các cái doanh nghiệp xăng dầu họ nhìn thấy cái giá xăng dầu nhập về đã cao rồi.
Và như vậy là rõ ràng họ cũng không muốn bán ra.
Cái điều thứ hai đó là cái việc nhà máy xăng dầu Nghi Sơn.
Ngừng hoạt động từ 13 tháng 2.
Sau khi họ từ chối nhập hai cái tàu dầu từ nước ngoài để mà sản xuất kinh doanh.
Và rõ ràng là với xăng dầu Nghi Sơn mà dừng sản xuất ấy là một vấn đề lớn.
và chính vì nhiều cái doanh nghiệp xăng dầu
Khác nữa liên quan đến cái việc là giá xăng dầu nó có thể cao hơn trong thời gian tới.
Cho nên nhiều doanh nghiệp đã đóng cửa hoặc giảm cái thời gian bán xăng dầu.
Và đó chính là cái mà chúng ta được gọi là thiếu xăng dầu.
Chứ thực ra cái nguồn cung chúng tôi cho rằng không thiếu.
Có thể nói là có rất là nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng thiếu hụt nguồn xăng dầu như vừa qua.
Trong đó nguyên nhân được đề cập đến.
Đầu tiên đó là do việc giảm sản xuất của nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Theo ông thì trong sự thiếu hụt nguồn cung về xăng dầu như vừa qua.
Thì trách nhiệm của doanh nghiệp này là như thế nào?
Trước hết chúng ta thấy rằng bất kỳ một doanh nghiệp nào trong nền kinh tế.
Thì cũng đều phải có cái trách nhiệm với bản thân mình và với xã hội.
Và rõ ràng với xăng dầu Nghi Sơn là một cái lĩnh vực mà cực kỳ nhạy cảm.
Và nó nằm trong cái danh mục mà nhà nước quản lý.
Nhà nước đã hỗ trợ cho xăng dầu Nghi Sơn rất nhiều.
Kể cả về các cái yêu cầu về đầu tư, kể cả các yêu cầu về tiêu thụ.
Và thậm chí ngay vừa mới gần đây thôi, khi mà xăng dầu Nghi Sơn và xăng dầu Bỉm Sơn.
Có cái lượng dự trữ nó lớn thì lập tức nhà nước đã yêu cầu các cái đầu mối.
Không nhập xăng dầu nữa và tiêu dùng hết các cái lượng xăng dầu của Nghi Xuân.
Thì ngư dân cũng phải nhìn thấy cái mối quan hệ qua lại đó.
Cũng như các cái ưu đãi của nhà nước Việt Nam.
Để mà đáp ứng.
Các yêu cầu của thị trường.
Và đây là cái đòi hỏi bắt buộc.
Và phải đặt cái nhiệm vụ cũng như trách nhiệm của mình với xã hội.
Với cái nền kinh tế, lên trên cái lợi ích của doanh nghiệp.
Thì lúc đó xăng dầu Nghi Sơn mới có thể tồn tại và phát triển được.
Vậy còn với cơ quan quản lý nhà nước.
Chính phủ đã giao cho Bộ Công Thương có đủ thẩm quyền thực hiện chức năng.
Quản lý nhà nước đối với mặt hàng xăng dầu.
Thì trách nhiệm hiện nay của bộ này đến đâu thưa ông?
Bộ Công Thương là cái người đứng ra chủ trì các cái hoạt động quản lý.
Đối với lĩnh vực xăng dầu.
Cũng như phối hợp cùng với Bộ Tài chính trong cái việc điều chỉnh.
Cái giá xăng dầu theo cái kỳ mà điều chỉnh.
Và vì thế cho nên Bộ Công Thương phải là cái người chủ động.
Trong cái việc chuẩn bị cái nguồn cung xăng dầu.
Nếu như có những trục trặc thì Bộ Công Thương phải yêu cầu.
Cái PVOIL và cái tập đoàn.
Xăng dầu Việt Nam có cái nhập khẩu xăng dầu một cách thích hợp.
Để từ đó đảm bảo cái lượng cung nó ổn định.
Cái điều thứ hai là cái nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Tạm thời dừng sản xuất, họ đã thông báo trước.
Và chúng ta hoàn toàn có khả năng để nhập khẩu.
Cái tính chủ động và cái tính truyền thông quảng bá.
Làm sao để cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh xăng dầu.
Cũng như người dân yên tâm rằng cái nguồn cung xăng dầu vẫn đảm bảo.
Thì cái này là chúng tôi cho rằng là cái tính linh hoạt chủ động.
Của bên Bộ Công Thương nó chưa đạt được.
Đến cái mức cần thiết.
Và vì thế cho nên chúng ta cần phải rút kinh nghiệm.
Để những lần sau nó không rơi vào những cái cảnh huống tương tự.
Còn một nguyên nhân khác được nêu ra đó là do vừa rồi.
Chúng ta đã phải kéo dài chu kỳ điều giá.
Do bị trùng với ngày nghỉ Tết Nhâm Dần.
Nên phải đến ngày hôm nay là ngày 11 tháng 2.
Từ thực tế này thì theo ông.
Nên chăng chúng ta cần có một cái cơ chế linh hoạt.
Trong những trường hợp đặc biệt.
Để có sự điều chỉnh kịp thời cho các doanh nghiệp.
Chủ động hơn trong việc điều phối nguồn cung ạ?
Thực ra trong cái quy định của cái nghị định.
Nó đã có cái điều này rồi.
Chúng ta biết rằng là nếu như cái thời gian điều chỉnh.
Mà nó trùng vào ngày lễ Tết.
Thì sẽ điều chỉnh vào ngày tiếp sau.
Thì rõ ràng là nếu mùng 1 là Tết.
Chúng ta coi là Tết.
Thì đáng ra mùng 2 chúng ta phải điều chỉnh.
Học chấp là mùng.
Phải không ạ?
Vì đây nó là cái kỳ đầu tiên.
Chúng ta thực hiện cái nghị định 95.
Và cũng là cái kỳ mà đầu tiên.
Nó trùng vào cái dịp.
Tết Nguyên Đán.
Và vì thế cho nên nó có những cái trục trặc.
Và chúng tôi cho rằng là cũng không cần thiết.
Phải có các cái điều chỉnh khác nữa.
Vì bản thân trong nghị định đã nói rằng.
Nếu như nó trùng vào ngày lễ Tết.
Thì sẽ được điều chỉnh vào ngày tiếp sau.
Cái ngày đó.
Thì rõ ràng như vậy là chúng ta chỉ cần làm rõ hơn.
Là cái ngày tiếp sau không phải là ngày làm việc.
Mà ngày tiếp sau có thể là ngày mùng 2, mùng 3 gì đó.
Cho nó khỏi cái ngày mùng 1 thôi.
Đó, thì lúc đó thì nó sẽ bình thường.
Vậy để tránh xảy ra.
Tình trạng tương tự đó là thiếu hụt nguồn cung xăng dầu.
Thì chúng ta cần điều chỉnh hay sửa đổi.
Cơ chế chính sách như thế nào thưa ông?
Trước hết chúng tôi cho rằng là.
Đối với cái xăng dầu.
Thì vẫn đang là một cái lĩnh vực.
Mà nhà nước quản lý.
Và được coi là một mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ đời sống và sản xuất.
Cho nên cái việc mà chúng ta thường.
Xuyên rà soát các cơ chế chính sách.
Chỉnh sửa nó là cần thiết.
Ví dụ như trong cái nghị định.
Chúng ta đã có quy định là.
Nếu như cái ngày mùng 1 trùng vào ngày lễ Tết.
Thì chúng ta sẽ.
Rời vào cái ngày hôm sau.
Thế thì rõ ràng chúng ta cần quy định rõ hơn.
Nếu như kỳ nghỉ nó dài hạn thì thế nào?
Thì chúng ta cần phải làm.
Nó rõ hơn cái đó để mà.
Nó không lúng túng, không bị động.
Cái điều thứ hai là chúng ta có.
Cái việc mà có những cái thay đổi.
Về sản xuất, về kinh doanh.
Thì về phía Bộ Công Thương.
Cũng phải là người chủ động.
Yêu cầu các cái đầu mối xăng dầu.
Chuẩn bị cái nhập khẩu, chuẩn bị.
Các yêu cầu khác.
Và đặc biệt là cái khâu truyền thông.
Phải làm nó tương đối rõ ràng.
Để từ đó tất cả các doanh nghiệp.
Trong một cái ngành nghề lĩnh vực nào đó.
Người ta đều nắm được rằng những cái thay đổi đó.
Nó tác động thế nào.
Và chúng ta cần xử lý ra sao?
Để họ chủ động trong cái việc.
Mà ứng phó. Thì nếu mà như vậy.
Thì cái đợt vừa rồi nó không.
Có cái chuyện là các cái doanh nghiệp lại.
Cứ treo biển là dừng bán hay là.
Giảm cái thời hạn bán.
Thì rõ ràng nó ảnh hưởng đến cái.
Tâm lý cũng như ảnh hưởng đến.
Cái hoạt động của cái kinh doanh xăng dầu.
Một lần nữa xin được cảm ơn những ý kiến.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Về vấn đề mà dư luận đang rất quan tâm.
Thưa quý vị, rõ ràng với mặt hàng xăng dầu.
Là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt.
Quan trọng, có tác động lớn đến đời sống.
Và nền kinh tế, đòi hỏi các bộ.
Ban ngành có đủ thẩm quyền thực hiện.
Quản lý nhà nước cần phải thực hiện tốt hơn nữa.
Nhiệm vụ của mình, phải có sự quản lý.
Chặt chẽ và khoa học, đặc biệt.
Phải có sự chủ động trong công tác điều hành.
Tiếp theo sẽ là những chính sách.
Đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Theo Nghị định 14 vừa được ban hành.
Hành vi gửi tin nhắn quảng cáo sau 22.
Mỗi ngày mà không có thỏa thuận khác.
Với người sử dụng có thể bị phạt đến.
Triệu đồng. Nghị định 14 còn.
Tăng mức xử phạt với hành vi sử dụng.
Trái phép thông tin người khác. Cụ thể.
Phạt tiền từ 40 triệu đồng đến 60 triệu đồng.
Đối với một trong các hành vi sau.
Sử dụng không đúng mục đích thông tin cá nhân.
Đã thỏa thuận khi thu thập.
Hoặc khi chưa có sự đồng ý của chủ thể.
Thông tin cá nhân, cung cấp hoặc.
Chia sẻ hoặc phát tán thông tin cá nhân.
Đã thu thập, tiếp cận kiểm soát cho.
Bên thứ ba khi chưa có sự đồng ý.
Của chủ thông tin cá nhân.
Thu thập, sử dụng, phát tán, kinh doanh.
Trái pháp luật thông tin cá nhân của người khác.
Sau 15 ngày mở cửa phục vụ.
Người dân trong dịp Tết Nguyên đán 2024.

Ngày 11 tháng 2, cao tốc Trung Lương.
Mỹ Thuận sẽ đóng cửa. Việc.
Đóng cửa cao tốc này nhằm hoàn thiện.
Các hạng mục còn lại của dự án trước khi đưa vào.
Khai thác chính thức. Trong 15 ngày.
Cho xe lưu thông tạm dịp Tết Nguyên đán.
Đơn vị đã bố trí đầy đủ các phương tiện.
Trang thiết bị chuyên dụng cùng đội ngũ.
Vận hành cứu hộ cứu nạn, cứu thương, cứu hỏa.
Dự kiến tuyến cao tốc tiếp nối.
Cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Và Mỹ Thuận Cần Thơ này sẽ chính thức.
Hoàn thành và đưa vào sử dụng vào.
Tháng 3 năm 2022.
Đại diện Tổng công ty Đường sắt.
Việt Nam cho biết với mong muốn hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho học sinh, sinh viên.
Các trường đại học, cao đẳng, trung học.
Chuyên nghiệp và dạy nghề quay trở lại.
Trường học sau thời gian dài nghỉ do.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19 và.
Nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần vừa qua.
Ngành đường sắt sẽ thực hiện giảm giá vé.
Đối với những đối tượng này.
Ngoài chương trình giảm giá chung áp dụng cho.
Tất cả các hành khách từ ngày chín tháng 2.
Đối tượng là học sinh sinh viên.
Sẽ tiếp tục được giảm thêm 20% giá vé.
Như vậy, giá vé dành cho.
Học sinh sinh viên sẽ có mức giảm.
Giao động từ 30.